Thưa quý vị, Bỉ là một trong số ít quốc gia còn duy trì chế độ quân chủ với vua Philip đang tại vị.
Khi đến Bỉ vào dịp này, du khách có cơ hội trải nghiệm ngày lễ quan trọng của Hoàng gia Bỉ.
Cũng như người dân nơi đây, đó là ngày lễ nhà vua Bỉ.
Tối qua, Đại sứ quán Bỉ tại Việt Nam đã tổ chức chào mừng ngày lễ này.
Tại khuôn viên Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Không chỉ là sự kiện có ý nghĩa quốc gia, ngày lễ nhà vua Bỉ còn được Đại sứ quán Bỉ.
Ở nhiều nước trên thế giới tổ chức kỷ niệm, thể hiện mối quan hệ bền chặt của Bỉ.
Với các đối tác nước ngoài.
Tại Việt Nam, tháng 11 hàng năm cũng là thời điểm diễn ra nhiều hoạt động.
Do Đại sứ quán Bỉ, Kiều bào Bỉ và cộng đồng doanh nghiệp tổ chức.
Nhằm giới thiệu nét văn hóa truyền thống đặc sắc về âm nhạc, nghệ thuật, ẩm thực.
Đây cũng là dịp tôn vinh những thành tiệu chung trong quan hệ Việt Nam Bỉ.
Thúc đẩy giao lưu hợp tác trong tương lai.
Trong 50 năm qua, quan hệ giữa hai nước đã không ngừng được tăng cường, củng cố.
Phát triển sâu sắc và đa dạng cả về số lượng và chất lượng, về chiều rộng.
Cũng như chiều sâu về song phương cũng như trên bình diện đa phương.
Để tạo nên nền tảng vững chắc, bền chặt cho mối quan hệ đối tác chân thành.
Và lâu dài trên cơ sở hợp tác và tin tưởng lẫn nhau.
Chiều qua tại thành phố Hải Phòng đã phối hợp với Đại sứ quán Pháp tổ chức.
Khai mạc triển lãm ảnh Hải Phòng Pháp Heritage với chủ đề Di sản kiến trúc hôm nay, sự thịnh vượng cho ngày mai. Triển lãm ảnh Hải Phòng Pháp Heritage trưng bày 684 bản đồ, bản trích, hình ảnh về kiến trúc có giá trị, mang đến cái nhìn đầy đủ hơn về những công trình kiến trúc tiêu biểu do các kiến trúc sư Pháp thiết kế và xây dựng vào cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 tại thành phố Hải Phòng. Hơn 300 biệt thự kiểu Pháp, trong đó hơn 100 công trình có kiến trúc độc đáo và có giá trị văn hóa lịch sử. Các công trình kiến trúc Pháp ít bị xáo trộn, mất mát.
di sản kiến trúc hôm nay sự thịnh vượng